Liên quan tới xung đột giữa Nga và Ukraine, giới chức Ukraine cho biết các lực lượng Nga đã tiến hành các cuộc tấn công tên lửa vào khu vực ngoại ô thủ đô Kiev và vùng Chernihiv ở phía bắc đất nước lần đầu tiên trong nhiều tuần.
Trong khi đó, các quan chức Ukraine đã thông báo về một cuộc phân công nhằm giành lại khu vực Kherson vốn bị lực lượng Nga kiểm soát ngay từ đầu chiến dịch quân sự.
Một quan chức cấp cao của Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho hay, Nga đã tấn công khu vực Kiev bằng 6 quả tên lửa phóng từ Biển Đen, đánh trúng một đơn vị quân đội ở làng Lyutizh, ngoại ô thủ đô.
Cuộc tấn công đã phá hủy một tòa nhà và lực lượng Ukraine đã bắn hạ một trong những tên lửa thị trấn Baka.
Thống đốc khu vực Kiev cho biết có 15 người bị thương trong các cuộc không kích nói trên.
Con số này chưa được kiểm chứng độc lập.
Phía Nga cũng chưa có phản hồi trước các thông tin về vụ tấn công.